Thưa quý vị, sương mù sẽ xuất hiện vào sáng sớm ngày hôm nay tại khu vực Đông Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội, khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp.
Và chính vì vậy quý vị cần đặc biệt lưu ý khi mà chúng ta cần phải di chuyển chậm hơn trên đường vào thời điểm này.
Vào trưa và chiều thì Bắc Bộ sẽ có nắng.
Vâng, xuôi đến khu vực miền Trung thì thời tiết giảm mây, trời nắng, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 24 cho đến 34 độ C.
Khối áp cao cận nhiệt đới đang hoạt động mạnh và chi phối thời tiết khu vực Nam Bộ.
Và đây là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng nắng nóng trong những ngày vừa qua.
Và ngày hôm nay sẽ tiếp tục xuất hiện thêm nhiều điểm nắng nóng gay gắt trong khu vực này.